Tiếp tục mở rộng việc sử dụng điện năng thân thiện với môi trường.
Hơn 400 công sở tại tp hcm tới đây sẽ được lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời áp mái.
Theo dự thảo đề án giai đoạn 1 về lắp đặt điện năng lượng mặt trời áp mái.
Đối với các trụ sở công tại thành phố Hồ Chí Minh, tới đây có khoảng 440 trụ sở công được lắp điện mặt trời áp mái.
Với mức đầu tư khoảng 650 tỷ đồng, tổng công suất hơn 43 MW.
Trong đó có 65 trụ sở quân đội, 72 trụ sở công an, 57 trụ sở bệnh viện.
Và 246 trụ sở các sở ban ngành, quận huyện và các đơn vị khác.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã tổ chức thí điểm lắp điện mặt trời áp mái.
Tại một số công sở và đã mang lại hiệu quả tiết kiệm chi phí tiền điện.
Mỗi năm hàng trăm triệu đồng như trụ sở Sở Công Thương hay Ủy ban Nhân dân quận 3.
Không những trong cung cấp nước sản xuất, sinh hoạt của người dân.
Mà còn góp phần điều tiết lũ cho vùng hạ du.
Đặc biệt trong thời điểm hiện nay, mùa mưa bão đang đến gần, công tác bảo đảm an toàn hồ đập.
Nhất là các hồ trọng điểm quốc gia đang được quan tâm hàng đầu.
Hồ thủy lợi Tả Trạch có dung tích 646 triệu mét khối, nằm trên địa bàn thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đợt mưa lũ lịch sử năm 2020, hồ đã đóng góp quan trọng trong việc cắt lũ.
Giảm ngập sâu cho thành phố Huế và các địa phương ở vùng hạ du.
Năm nay, công tác bảo đảm an toàn hồ đã và đang được đơn vị quản lý khai thác hồ quan tâm đặc biệt. Đảm bảo đủ 16 mục trong Nghị định 114 của Chính phủ. Đơn vị đã chuẩn bị toàn bộ vật tư, trang thiết bị đầy đủ phục vụ cho công tác phòng chống thiên tai của năm 2024. Mục tiêu của hồ này giảm.